Gần nửa tháng nay, hơn 80 hộ dân ở xóm Bầu Cam thuộc ấp 8, xã Tân Thành, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Phải sống trong cảnh bị ruồi tấn công. Số lượng ruồi quá nhiều làm đảo lộn cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Và là nguy cơ phát sinh dịch bệnh. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại địa phương.
Mỗi ngày, dù đã tiết kiệm nhưng nhà ông Lương Minh Tờ cũng phải sử dụng hết gần 30 miếng dính ruồi.
Ruồi xuất hiện khắp nơi, từ ngoài sân vào đến tận trong nhà, sàn nhà, trần nhà, bếp ăn, giường, tủ.
Không nơi nào mà không có ruồi bâu. Chỉ sau chưa đầy chục phút, miếng dính đã đen kịt ruồi như thế này.
Theo ông Tờ, mọi năm vào mùa này cũng có ruồi nhưng rất ít. Tuy nhiên, năm nay ruồi xuất hiện nhiều vô kể.
Nhiều đến nỗi khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn, bất cứ chỗ nào trong khu vực này cũng đều bị ruồi tấn công.
Đến bữa cơm.
Thì mạnh ai nấy ăn, không dám dọn mâm vì sợ ruồi bâu. Bây giờ thì mình chỉ giải quyết bây giờ trước mắt là mình mua cái vỉ dính ruồi về dính thôi. Với lại là một số nhà cũng mua thuốc về là xịt thuốc để cho nó rồi là mồi nhử về cho nó ăn chết tại chỗ. Nhưng mà nhiều khi mình làm cái kiểu đó cũng sợ ảnh hưởng đến sức khỏe mình. Lại bâu vào thức.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Ruồi nhiều đến nỗi dùng bẫy dính không chịu xiết, bà đã phải sử dụng đến thuốc diệt ruồi.
Có ngày gia đình bà thu gom mấy kg ruồi. Ảnh hưởng tới là mình ăn uống không có được. Tới lại tới dọn cái muốn dọn cái mâm gì ra ăn thì nó bu đen hết trơn rồi. Thành ra mình ăn không được, mà nếu muốn ăn á thì.

Quyền địa phương cần sớm vào cuộc để làm rõ nguyên nhân và có biện pháp xử lý kịp thời để ổn định cuộc sống của người dân.
Tránh nguy cơ phát sinh dịch bệnh do ruồi.
Gây nên.